Liên quan đến vụ nổ súng ở huyện Củ Chi khiến 5 người tử vong vào dạng sáng nay 14 tháng 2.
Cục Cảnh sát Hình sự C02 Bộ Công an phối hợp cùng với Công an tp Hồ Chí Minh đã tiêu diệt Lê Quốc Tuấn.
Tức Tuấn Khỉ, là nghi phạm trong vụ án nổ súng bắn chết 5 người ở huyện Củ Chi.
Chiều nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh và Sở Thông tin Truyền thông thành phố đã tổ chức họp báo.
Cung cấp thông tin vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
Thông tin ban đầu về vụ việc, Đại tá Nguyễn Sĩ Quang, Phó Giám đốc Công an tp Hcm cho biết.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và từ nhân dân, lực lượng công an đã xác định Lê Quốc Tuấn.
Nằm ở ngôi nhà bỏ hoang số 19 ấp C, xã Tân Hòa, Củ Chi.
Khu vực này rộng 10.000 m hai với địa hình phức tạp.
Từ đó, Công an thành phố phối hợp với lực lượng nghiệp vụ của Bộ Công an tiến hành xác minh.
Lên phương án truy bắt đối tượng.
Cuộc truy bắt Lê Quốc Tuấn diễn ra trong vòng 50 phút.
Trong quá trình truy bắt thì đối tượng liên tục chống trả quyết liệt và tìm cách tẩu thoát. Và đối tượng đã bắn 2, 3 phát với cái địa hình rất là phức tạp, ban đêm trời tối, thì đối tượng này cũng phải nói là cũng rất.
Là thông thạo và tìm cách lợi dụng địa hình địa vật để chúng ta không chịu đầu hàng.
Hiện Công an tp Hcm đang tiến hành các biện pháp điều tra theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời, tổ chức lực lượng tiếp tục xác minh, làm rõ hành vi của các đối tượng có liên quan đến vụ án.